Tại Nghệ An, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh cũng đã tổ chức tọa đàm kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương giải thưởng thanh niên công an Nghệ An tiêu biểu.
Năm 2016, Đoàn Thanh niên Công an Nghệ An vinh dự được Trung ương Đoàn tặng cờ đơn vị xuất sắc trong công tác đoàn và phong trào thi đua khối lực lượng vũ trang.
Trên 80% cơ sở đoàn xếp loại xuất sắc, không có cơ sở xếp loại yếu kém.
Số đoàn viên ưu tú được xét đề nghị kết nạp Đảng tăng và có chiều sâu chất lượng, góp phần xây dựng tổ chức Đảng vững mạnh.
Dịp này, 10 đoàn viên thanh niên xuất sắc của Công an Nghệ An đã vinh dự được Giám đốc Công an tỉnh trao giải thưởng.
Thanh niên công an Nghệ An tiêu biểu năm 2016 trên nhiều lĩnh vực.